Sáng nay ngày 8 tháng 6, Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình đã ra quyết định đình chỉ 3 cán bộ, bác sĩ liên quan đến sự cố chạy thận khiến 8 người tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trong đó có ông Trương Quý Dương, giám đốc bệnh viện.
Ông Trần Quang Khánh, Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình cho biết, sáng nay Sở Y tế đã công bố quyết định đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với ba cán bộ bác sĩ liên quan đến vụ tai biến khi chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ba cán bộ tạm đình chỉ bao gồm ông Trương Quý Dương, giám đốc bệnh viện, ông Trần Văn Sơn, cán bộ phòng vật tư của bệnh viện.
Và bà Đỗ Thị Điệp, cán bộ khoa thận nhân tạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời, Giám đốc Sở Y tế giao ông Quách Thiên Tường, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Phụ trách bệnh viện trong thời gian 15 ngày kể từ ngày 8 tháng 6 năm 2000.
Cũng trong sáng nay, Sở Y tế Hòa Bình đã tổ chức họp hội đồng chuyên môn để xác định nguyên nhân vụ tai biến.
Trong thảm họa chạy thận khiến 8 người tử vong vừa qua.
Ngay sau khi có kết luận, hội đồng chuyên môn sẽ công bố nguyên nhân vụ việc.